Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính tới 18 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 3 tháng 5, đã ghi nhận thêm một trường hợp mắc COVID-19 mới.
Bệnh nhân số 271 quốc tịch Anh được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong 271 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 3 tháng 5, có số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 31 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 1 là 12 ca, chiếm 4%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 2 trở lên là 9 ca, chiếm 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.530 ca.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 246 ca chiếm 1%.
cách ly tập trung tại các cơ sở khác năm bảy trăm bốn mươi tám ca chiếm mười chín